Vụ hè thu năm 2019, nông dân ở đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào vụ thu hoạch.
Hơn 100.000 hectare trên tổng 1,6 triệu hectare đã xuống giống.
Năng suất bình quân đạt khoảng 5,5 đến 6,5 tấn trên một hectare.
Tuy nhiên giá lúa hẻ thu sớm đang ở mức thấp, chỉ khoảng 4.300 đồng đến 4.600 đồng.
Và với mức thu này, sau khi trừ chi phí, nông dân sẽ thu về mức lãi quá thấp.
Hoặc thậm chí là không có lãi.
Đối với những người thuê đất trồng lúa, ước tính vụ mùa này sẽ gây thua lỗ nặng nề.
Tại Long An, vụ lúa hè thu năm 2019, nông dân tỉnh Long An đã xuống giống dứt điểm.
Toàn bộ diện tích khoảng 233.000 hectare với các giống chất lượng cao như OM 4900, OM 5451, IR.
Hiện tại những trà lúa hè thu sớm trên vùng Đồng Tháp Mười đang bước vào mùa thu hoạch.
Năng suất bình quân đạt khoảng 5,5 đến 6 tấn trên một hectare, với giá bán từ 4.200 đồng đến 4.600 đồng một kg.
Sau khi trừ chi phí đầu tư khoảng 20 triệu đồng một hectare.
Thì nhiều người nông dân thu lãi thấp hoặc không có lãi.
Các địa phương kiến nghị Bộ Công Thương sớm chỉ đạo các tùy viên thương mại đang làm việc tại các đại sứ quán các nước.
Tăng cường mạnh mẽ trong việc xúc tiến tiêu thụ mặt hàng lúa gạo để cứu lấy người trồng lúa.